Tiếp tục đẩy mạnh xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu, nâng cao thu nhập và chất lượng sống của người dân.
Đó là nhiệm vụ hàng đầu và cũng là định hướng phát triển trong 5 năm tới của các vùng nông thôn.
Một trong những bài học kinh nghiệm then chốt giúp các địa phương triển khai thuận lợi chương trình này.
Chính là lấy dân làm gốc.
Xã Hải Quang, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định là một trong những địa phương đã về đích nông thôn mới kiểu mẫu sớm nhất của cả nước.
Kết quả này đến từ việc coi trọng từng tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới.
Trong đó thì tiêu chí quan trọng nhất chính là chăm sóc sức khỏe của người dân.
Và bảo vệ môi trường nông thôn an toàn, bền vững.
Đi sâu vào các tiêu chí khó như là tiêu chí ngôi trường, bảo hiểm.
Chúng tôi cố gắng phấn đấu là hiện nay là bảo hiểm của xã chúng tôi là đạt 96%.
Huyết áp thường thường là cao, cho nên là cứ ra trạm này xin thuốc là trạm sẽ phát.
Tôi có bảo hiểm thì bảo hiểm của tôi 100% không phải mua bán gì cả.
Về đích nông thôn mới kiểu mẫu là một mục tiêu không dễ thực hiện.
Bởi nông thôn mới kiểu mẫu là phải bền vững, an toàn.
và nhận được sự đồng lòng nhất trí cao từ phía người dân.
Trong đó người dân sẽ luôn được phát huy vai trò chủ thể.
Và đây cũng là kim chỉ nam trong công tác lãnh chỉ đạo của cả hệ thống chính trị tại địa phương này.
Hải Hậu đã xác định là người nông dân ở khu vực nông thôn.
Là thực sự là chủ thể xây dựng nông thôn mới.
Tiêu chí về nông thôn mới phải đều đáp ứng được cái việc là.
Đời sống người.
Của nhân dân được nâng lên.
Rồi cái sinh hoạt cộng đồng của nhân dân được một ngày một nâng cao.
Đảm bảo cho cái việc là cái hiệu quả xây dựng nông thôn mới.
Sau khi xây dựng nông thôn mới thành công.
Thì người dân tiếp tục để có thể thực hiện cái việc xây dựng nông thôn mới không có điểm dừng.
Đến nay chúng tôi tiếp tục xây dựng cái mô hình là gia đình nông thôn mới kiểu mẫu.
Xóm tổ dân phố nông thôn kiểu mẫu.
Và xã thị trấn nông thôn kiểu mẫu.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Hải Hậu.
Một trong những huyện về đích nông thôn mới đầu tiên của cả nước.
Đã chỉ ra ba khâu đột phá cần phải chú trọng trong thời gian tới.
Trong đó khâu đột phá xuyên suốt bao trùm.
Đó là xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Thứ hai là xây dựng đội ngũ cán bộ đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và phát triển kinh tế biển, tạo nguồn lực bền vững để xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Đáp ứng nguyện vọng của nhân dân.
Và phấn đấu đến năm 2025, huyện Hải Hậu đạt nông thôn mới kiểu mẫu.
Và đây sẽ là những quyết sách hàng đầu để Hải Hậu phát huy vai trò.
Là lá cờ đầu trong xây dựng nông thôn mới của cả nước.